Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội quyết định thành lập vùng cách ly y tế trong vòng 28 ngày đối với thôn Hạ Lôi.
Bắt đầu kể từ ngày 8 tháng 4 cho đến hết ngày 5 tháng 5 năm 2024.
Ổ dịch mới phát sinh tại thôn Hạ Lôi được đánh giá là phức tạp, bệnh nhân có lịch trình di chuyển nhiều nơi, tiếp xúc diện rộng.
Hiện nay đã xác định được 257 trường hợp F1 tiếp xúc gần với bệnh nhân COVID-19 số 243 tại thôn Hạ Lôi và nhiều quận huyện khác trên địa bàn thành phố.
Địa phương cũng phối hợp với các đơn vị chức năng đã lấy 153 mẫu xét nghiệm, kiểm tra nhanh cho thấy 128 người đã âm tính, còn lại đang chờ kết quả.
Tổng số hộ dân phải cách ly ở thôn Hạ Lôi là gần 3.000 hộ với gần 11.000 nhân khẩu.
Nhằm tăng cường các biện pháp phòng chống sự lây lan của dịch bệnh COVID-19.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 4, thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ triển khai đợt cao điểm phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Công an các đơn vị địa phương đã thành lập nhiều tổ công tác tăng cường tuần tra kiểm soát, phát hiện.
Đề nghị chính quyền địa phương xử phạt hành chính các trường hợp cố tình không đeo khẩu trang khi ra đường, khi đến nơi công cộng.
Từ ngày 1 tháng 4 năm 2020 đến nay, Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã xử phạt 596 trường hợp không đeo khẩu trang khi đi ra đường, đến nơi công cộng.
Mỗi trường hợp vi phạm bị xử phạt 200.000 đồng theo quy định tại điểm A khoản 1 điều 11.
Nghị định số 176 của Chính phủ về không thực hiện biện pháp bảo vệ cá nhân đối với người tham gia chống dịch.
Và người có nguy cơ mắc bệnh dịch theo hướng dẫn của cơ quan y tế.
Tại cơ quan công an, các trường hợp vi phạm đều nhận thức rõ hành vi không đeo khẩu trang nơi công cộng.
Tiêm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh và viết cam kết không tái phạm.
Còn tại tỉnh Lâm Đồng, Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh thành phố Đà Lạt đã thành lập 5 chốt di động.
Gồm nhiều lực lượng để tuyên truyền, nhắc nhở người dân, đồng thời xử lý nhiều trường hợp không đeo khẩu trang.
Tại nơi công cộng, lực lượng chức năng đã nhắc nhở hơn 400 trường hợp, lập biên bản xử phạt hành chính.
ba trăm bốn mươi sáu trường hợp không đeo khẩu trang tại những nơi công cộng
Ngoài ra, lực lượng chức năng còn kiểm tra trên 1.300 cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Qua đó xử phạt 17 trường hợp vi phạm các lỗi nhân viên không đeo khẩu trang để khách hàng ăn uống.
Tại quán trong thời gian cách ly. Hầu hết các trường hợp khi được nhắc nhở hay bị xử phạt đều nghiêm túc.
Chấp hành, tuy nhiên cũng có một số trường hợp chây ì, chống đối, buộc lực lượng công an phải đưa.
Về trụ sở công an phường để xử lý.
Thực hiện chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ về thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống dịch.
Bệnh COVID-19, trong những ngày vừa qua thì công an các xã trên địa bàn tỉnh Thái Bình đang tích cực.
Phối hợp với lực lượng chức năng tổ chức tuyên truyền, hướng dẫn, vận động nhân dân chấp hành.
Nghiêm các quy định về phòng chống dịch bệnh, đồng thời làm tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Tại địa phương.
Cảm thấy rất an tâm và tin tưởng. Mỗi một người dân trở thành một chiến sĩ chung tay đẩy lùi dịch.
Bệnh Covid-19. Và để có được kết quả này, đó là nhờ sự vào cuộc tích cực của các cấp các ngành.
Và chính quyền địa phương. Trong đó có sự đóng góp không nhỏ của các cán bộ chiến sĩ.
Công an chính quy được tăng cường về cơ sở.
Xã Tân Bình, thành phố Thái Bình có 5 thôn với 5.360 nhân khẩu. Trên địa bàn xã có một điểm cách ly.
Tập trung của tỉnh tại trường Đại học Thái Bình hiện nay đang tổ chức cách ly cho những người trở.
Về từ vùng có dịch. Thực hiện chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ, Công an xã Tân Bình đã.
Chủ động tham mưu với cấp ủy chính quyền địa phương thành lập 10 tổ tự quản phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Ứng trực 100% quân số, kiểm tra kiểm soát chặt chẽ người và phương tiện ra vào địa bàn.
Tích cực tuyên truyền nâng cao nhận thức và ý thức chấp hành của nhân dân trong việc cách ly xã hội.
Mọi người dân ở tại nhà, chỉ ra ngoài trong trường hợp thật sự cần thiết. Vận động các cửa hàng.
Quán ăn đóng cửa, ký cam kết tạm ngừng kinh doanh đến hết ngày 30 tháng 4 năm 2020 để công tác.
Phòng chống dịch đạt hiệu quả cao nhất. Phối hợp với công an thành phố và lực lượng quân đội bảo đảm.
An ninh trật tự khu vực cách ly tập trung, tuyên truyền vận động quần chúng nhân dân địa phương.
Đặc biệt là người dân sinh sống gần khu vực cách ly tập trung, tích cực, chủ động tham gia phòng chống dịch bệnh COVID-19.
chủ động tham gia phòng chống dịch bệnh covid mười chín
Phối hợp với 10 tổ tự quản để kiểm soát chặt chẽ người ở các địa bàn khác về địa phương. Bên cạnh đó, chúng tôi đã phối hợp làm tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự tại khu vực cách ly tập trung của tỉnh.
Tích cực tuyên truyền cho bà con cách phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Để giúp cho người dân trên địa bàn yên tâm, không hoang mang lo lắng trước tình hình dịch bệnh.
Lực lượng công an xã đã tổ chức tuyên truyền lưu động đến từng đường làng ngõ xóm.
Phát tờ rơi tuyên truyền những điều cần biết và cách phòng ngừa dịch bệnh covid mười chín.
Cung cấp số điện thoại đường dây nóng phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Để người dân kịp thời thông báo những thông tin liên quan đến dịch bệnh trên địa bàn.
Đồng thời, lồng ghép tuyên truyền, phổ biến, giáo dục pháp luật.
Nâng cao hơn nữa ý thức chấp hành chủ trương chính sách của Đảng.
Pháp luật của nhà nước cho quần chúng nhân dân.
Tích cực tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự ở địa phương.
Thực hiện đề án 03 của Ủy ban nhân tỉnh về bố trí lực lượng công an chính quy về đảm nhiệm chức danh trưởng phó công an xã.
Trong thời gian vừa qua, Công an tỉnh đã quan tâm bố trí hai đồng chí công an chính quy.
Về đảm nhiệm vai trò trưởng công an xã và phó trưởng công an xã.
Qua theo dõi nắm bắt và chúng tôi ghi nhận đánh giá rất cao.
Tinh thần trách nhiệm của các đồng chí công an chính quy đã tham mưu cho cấp ủy chính quyền.
Đảm bảo công tác an ninh trật tự.
Nói chung trong đó có công tác phòng chống dịch Covid 19.
Với cái vai trò nòng cốt là lực lượng công an chính quy đã hỗ trợ cho đoàn kiểm tra.
Cũng như trong công tác mà kiểm tra các hộ kinh doanh và ký cam kết.
Thực hiện nghiêm cái chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Không chỉ ở xã Tân Bình mà việc thực hiện đề án điều động công an chính quy.
Đảm nhiệm các chức danh công an xã đang cho thấy hiệu quả của việc triển khai đề án này.
Ở nhiều xã trên địa bàn tỉnh Thái Bình.
Trước tính chất nguy hiểm và khả năng lây lan nhanh của dịch bệnh.
Công an xã Tân Bình, thành phố Thái Bình tiếp tục phối hợp chặt chẽ với chính quyền địa phương.
Quyết tâm không để dịch xâm nhập và lây lan trên địa bàn, bảo đảm tốt an ninh trật tự.
Vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân, đúng như tinh thần chỉ đạo của đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an.
Lực lượng công an vừa bảo đảm ổn định an ninh trật tự.
Vừa phải là chỗ dựa tinh thần vững vàng cho nhân dân phòng chống dịch bệnh covid mười chín.